Hiện nay tình trạng người dân xâm nhập rừng trái phép để đánh bắt động vật hoang dã vẫn thường xuyên xảy ra.
Tại các cánh rừng ở huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Trước thực trạng này, lực lượng kiểm lâm đã đẩy mạnh việc tuần tra kiểm soát.
Thường xuyên nhắc nhở các chủ rừng và người dân thực hiện tốt các quy định về bảo vệ rừng.
Bảo vệ động vật hoang dã cũng như phòng chống cháy rừng.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi nhận được khi theo chân đoàn kiểm tra tại khu vực rừng phòng hộ môi sinh.
Bắc Tháp 10, xã Trường Xuân, những cây cột tre cao vút cùng với hàng trăm mét lưới.
Đã được một số đối tượng giăng sẵn để bẫy động vật hoang dã.
Những loài chim cò nếu bay ngang qua sẽ khó thoát khỏi bẫy.
Qua tuần tra thì lực lượng đã là như phát hiện là các là như dụng cụ mà của các cái đối tượng là như xâm nhập vào rừng trái phép để lại.
Đó là lưới thì lực lượng là tiến hành là như thu gom lưới.
Để xử lý theo quy định. Thì qua đó là cũng là tuyên truyền cho bà con.
Cũng như là người dân sống là như quanh rừng là thực hiện là bảo vệ rừng, bảo vệ động vật hoang dã.
Nghiêm cấm là như các hình thức xâm nhập vào rừng trái phép để là bắt các loài động vật hoang dã.
Các đối tượng xâm nhập rừng trái phép để bẫy động vật hoang dã đã bỏ đi khỏi hiện trường.
Nên ngành chuyên môn tháo dỡ dụng cụ và cuộn trên 530 mét lưới dùng để bẫy chim trời.
Thả động vật bị mắc lưới còn sống về với môi trường tự nhiên.
Do rừng của dân nên người dân được vào chăm sóc khai thác rừng, kéo theo đó là tình trạng săn bắt động vật hoang dã.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tuần tra kiểm soát của lực lượng kiểm lâm.
Huyện Tháp 10 cũng thành lập tổ bảo vệ rừng, thường xuyên túc trực canh gác bảo vệ rừng.
Nhắc nhở các chủ rừng và người dân vào khai thác tràm thực hiện tốt các quy định về bảo vệ rừng.
Bảo vệ động vật hoang dã, phòng cháy chữa cháy rừng.
Anh em đi vô rừng thì không ai để bắt con chim, con cò gì hết.
Mình cũng phải để bảo vệ cho nguồn cá để cho nó sanh sản từ con cá nhỏ.
Sanh ra tới con cá lớn, con cá nhỏ mình sẽ cho nó để cho nó có cá mắm như các cái khu rừng khác.
Nếu phát hiện thì cũng có báo với chỗ hạt kiểm lâm.
Để công tác bảo vệ rừng, bảo vệ động vật hoang dã đạt hiệu quả.
Bên cạnh những giải pháp của ngành chức năng.
Rất cần có sự chung tay của cộng đồng.
Đặc biệt là mỗi chủ rừng và người dân sống ven rừng.
Cần nâng cao ý thức và trách nhiệm trong việc bảo vệ rừng.
Bảo vệ động vật hoang dã trong khu vực rừng mình sinh sống.